Công an tỉnh Nam Định đã tổ chức biểu dương 5 cán bộ chiến sĩ thuộc các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Nam Định.
Những người đã tham gia sơ cứu kịp thời cứu sống cháu bé bị ngất xỉu co giật trên khán đài sân Thiên Trường trong trận đấu diễn ra vào chiều tối ngày 4 tháng 8.
Sự việc xảy ra vào phút 70 của trận đấu giữa Dược Nam Hà Nam Định và Hoàng Anh Gia Lai.
Tại khu vực khán đài B, một cổ động viên nhỏ tuổi bị ngất xỉu, co giật, toàn thân tím tái.
Khi đang làm nhiệm vụ ở sân vận động ngay lúc đó, Đại úy Trần Đức Giảng đã kịp thời cho ngón tay vào miệng cháu bé.
Ngăn không cho cháu tự cắn lưỡi, đồng thời cùng đồng đội đưa cháu bé ra xe cấp cứu.
cháu không bị ổn làm sao cả em thấy cháu vẫn bình thường nghĩa là em cho ra sân thì vẫn nhảy nhót bình thường
chắc là do đông người quá với lại cháu cũng bị ngột nhạt thì cháu bị bất ngờ như thế thôi

Nhờ được sơ cứu và chuyển giao cho lực lượng cán bộ y tế kịp thời.
Nên cháu Trần Minh Nhật 4 tuổi đã qua cơn nguy kịch, sức khỏe ổn định và trở về với gia đình.
Giám đốc Công an tỉnh Nam Định đã biểu dương khen thưởng 5 chiến sĩ tham gia cứu cháu bé.
Gồm Đại úy Trần Đức Giảng, Trung sĩ Trần Thanh Hiếu, Phòng Cảnh sát cơ động.
Thiếu úy Bùi Văn Mạnh, Thượng sĩ Phan Quốc Việt, cán bộ phòng cảnh sát ma túy và Thiếu úy Trần Quang Đạt.
Cán bộ đội tham mưu phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.